Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với công an huyện Tràng Định vừa bắt giữ đối tượng Lại Quốc Dũng.
trú tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam về hành vi sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử để chiếm đoạt tài sản.
Qua điều tra, Dũng sử dụng tài khoản Facebook Hoàng Thế Anh và Dương Thành.
Liên lạc với một nạn nhân trú tại huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn qua mạng xã hội.
Để bán lại tài khoản ngân hàng không chính chủ.
Sau khi mua tài khoản ngân hàng, nạn nhân sử dụng để thanh toán mua bán hàng hóa.
Khi chủ hàng chuyển tiền đến số tài khoản trên, Dũng đã chiếm đoạt quyền sử dụng tài khoản.
Cùng với số tiền hơn 200 triệu đồng trong tài khoản ngân hàng.